Trải qua mấy nghìn năm dựng và giữ nước, dân tộc ta đã viết nên những trang sử hào hùng.
Nhưng cũng trên chặng đường dài hàng chục thế kỷ ấy.
Dân tộc ta cũng từng nếm trải biết bao nỗi cay đắng, gian truân.
Lịch sử không chỉ là những cái đã qua mà còn là người thầy dạy cho chúng ta hiểu hiện tại.
Và giúp chúng ta dự báo cả tương lai.
Những bài học từ lịch sử còn giúp chúng ta tự nhận thức chính mình.
Trong chương trình hôm nay, xin trân trọng giới thiệu bài viết của đồng chí Trương Tấn Sang.
Nguyên Ủy viên Bộ Chính trị, nguyên Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Bài viết có tiêu đề Lịch sử giúp chúng ta hiểu về hiện tại, dự báo tương lai.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Nhiều năm công tác tại đất Thăng Long ngàn năm văn hiến.
Tôi thường đi ngang qua Hoàng Thành, qua Hồ Tây.
Khi sáng sớm tinh sương hay lúc chiều nắng tắt.
Có lúc tôi dừng lại bên những dấu tích của thời đại vàng son Lý Trần.
Hoặc ngắm nhìn hồ Tây sương khói, ngẫm nghĩ.
Về những thời kỳ thịnh suy của đất nước, về những lẽ hưng vong của thời cuộc.
Cứ mỗi lần như vậy, trong đầu tôi lại thoáng hiện lên câu thơ.
Người lính già đầu bạc kể mãi chuyện Nguyên Phong.
Trong bài thơ Xuân Nhuật Yết Chiêu Lăng, Ngày Xuân thăm Chiêu Lăng của vua Trần Nhân Tông.
Câu chuyện thời Nguyên Phong phá giặc Mông Cổ, trận đánh của người Việt làm kinh động cả thế giới.
Vẫn luôn được các lão chiến binh kể lại cho con cháu.
Và trở thành điểm tựa sức mạnh để quân dân Đại Việt tiếp tục thắng cường địch Nguyên Mông lần thứ hai, thứ ba.
Lịch sử luôn có một sức mạnh như thế, những giây phút thả mình vào lịch sử.
Cũng đã hình thành trong tôi nhiều suy nghĩ và hành động.
Vừa may khi có anh bạn vong niên tặng bộ tiểu thuyết lịch sử Bão táp Triều Trần.
Của nhà văn Hoàng Quốc Hải, tôi đọc và thấy nhiều điều tâm đắc.
Tiểu thuyết là sáng tạo của nhà văn.
Nhưng nó phản ánh thực.
Người. Triều đình nào cũng thế, vua nào cũng vậy, lập thân lập quốc bằng nhiều con đường khác nhau.
Nhưng khi đã nắm quyền, tất thảy đều phải xây dựng tính chính danh.
Khi nhà Trần soán ngôi nhà Lý, ấy là bởi nhà Lý lúc ấy đã mạt.
Không còn điều khiển kiến thiết được quốc gia.
Giặc giã nổi lên khắp nơi, ngoại bang nhòm ngó.
Nhà Trần lên ngôi định đoạt, cơ đồ vững như bàn thạch ấy.
Là bởi xã hội lấy lại được thế quân bình, dân chúng an cư, lạc nghiệp.
Triều đình tựa được vào lòng dân, cứ đem lòng dân mà đo vận nước thì luôn chính xác.
Năm 1258, sau hơn 30 năm xác lập vương triều.
Trần Thái Tông, hoàng đế đầu tiên của nhà Trần.
Đã cùng với Tôn Thất vực dậy được một dân tộc vốn ốm yếu, loạn lạc.
Giai đoạn cuối đời Lý Huệ Tông.
Trở thành một cường quốc được lân bang nể trọng.
Đủ sức lãnh đạo toàn dân đánh bại đạo quân Mông Cổ hùng mạnh.
Đánh bại đế quốc Nguyên Mông dưới triều Trần không dừng lại ở đó.
Năm 1285 và một nghìn.
Đội quân bách chiến bách thắng, vó ngựa dẫm nát khắp Á Âu, Nguyên Mông.
Đã phải dừng lại và thảm bại trước quân và dân nhà Trần.
Thắng lợi của Đại Việt trước đại quân của một đế chế hùng mạnh bậc nhất thế giới thời bấy giờ.
Đã cho thấy sức mạnh vô địch của nhân dân ta.
Và chỉ ra một chân lý của lịch sử dân tộc là.
Một khi đã trên dưới đồng lòng.
Anh em hòa thuận, cả nước góp sức, lời Hưng Đạo Vương Trần Quốc Tuấn.
Thì không kẻ thù nào có thể khuất phục được dân tộc ta.
Dù là nhân vật lịch sử đem đến nhiều tranh cãi.
Nhưng Trần Thủ Độ cũng nổi tiếng đức độ, công tư phân minh, biết nghe lời phải trái, cương trực.
Khi là thái sư thống quốc, trụ cột triều đình.
Ông đã lệnh chặt ngón chân để phân biệt cháu của vợ mình là Linh Tử Quốc Mẫu với những tiểu quan nhỏ khác.
Vì kẻ này nhờ quốc mẫu.
Xin một chân câu đương, một chức dịch nhỏ ở làng xã.
Khiến kẻ này kêu van mãi mới được tha.
Đây là người đặt lợi ích quốc gia lên trên hết, không đan xen tình riêng vào việc công.
Cũng nhân vật Hoàng Tiên Sinh trong Bão táp Triều Trần đã khuyên Trần Thủ Độ trước khi chia tay rằng.
Việc tối kỵ là chỉ san định những điều có lợi riêng cho các người cầm quyền mà thiệt hại cho dân chúng.
Thì đấy sẽ là đầu mối của sự loạn.
Tránh được việc tối kỵ.
Đó đã giúp cho nhà Trần kéo dài 175 năm.
Nhưng cũng vì không làm được điều răn dạy đó mà Trần Triều rốt cục cũng bị sụp đổ.
Âu cũng là bài học cho hậu thế.
Hơn 100 năm kể từ vị hoàng đế đầu tiên của Trần Triều.
Vào buổi sáng sớm cái ngày mà quan tư nghiệp Quốc Tử Giám Chu An, Chu Văn An.
Bậc quốc sư dạy dỗ cho hai hoàng đế Hiến Tông và Dụ Tông phải chấm tay áo.
Gạt nước mắt.
Treo mũ ở cửa Huyền Vũ rồi về quê dạy học.
Kinh thành Thăng Long vẫn vắng lặng.
Tờ sớ mà ông liều thân xin chém đầu bảy tên gian thần đầu triều.
Vẫn nằm im đâu đó trong mật viện hay trên long án.
Đó cũng là cái ngày báo hiệu cho sự lung lay và sụp đổ của Vương Triều Trần từng một thời rực rỡ.
Đại Việt Sử Ký Toàn Thư chép.
Dụ Tông ham chơi bời.
Lười chính sự.
Quyền thần nhiều kẻ làm trái phép nước.
An khuyên can Dụ Tông không nghe.
Bèn dâng sớ xin chém bảy tên định thần.
Đều là những kẻ quyền thế được vua yêu.
Người bây giờ gọi là thất trảm sớ.
Sớ dâng lên nhưng không được trả lời.
Ông liền treo mũ về quê.
Đại Việt Sử Ký cũng ghi nhận.
Dù không làm quan nữa.
Nhưng Chu Văn An vẫn nặng lòng với vận nước.
Mỗi khi có triều hội lớn.
Ông lại về kinh sư.
Những dịp ấy.
Vua Thưởng muốn trao cho ông tham gia chính sự.
Song ông nhất quyết không nhận.
Vật phẩm ban tặng.
Thì thường đem lại cho người khác.
Tiền nhân đã dạy qua câu đối Tết.
Chi túc tâm thường lạc.
Vô cầu phẩm tự cao.
Biết là đủ.
Không tham lam thì tâm lúc nào cũng tĩnh tại.
Không xin sỏ thì phẩm giá tự nó đã cao trọng.
Cơ đồ.
Mà Thái sư Trần Thủ Độ đã dày công khai môn dựng nghiệp.
Trải các đời vua Trần.
Thống lĩnh toàn dân đoàn kết ba lần đánh bại Nguyên Mông.
Lại rơi vào tay Dụ Tông.
Bậc quân vương mà hoang dâm xa xỉ.
Dẫu cho bề tôi có làm đúng phận tôi trung.
Nhưng vua không còn thực hiện phận làm vua sáng.
Ghét bỏ người hiền.
Không ưa lời nói thẳng.
Trọng dụng kẻ bất tài.
Để gian thần lộng hành.
Tham nhũng tràn lan.
Thì cái danh đã không còn chính nữa.
Mạt lộ không còn xa.
Nhìn lại lịch sử.
Các triều đại trị quốc tuy có khác nhau.
Nhưng sự suy vong nói như Chu An.
Đều có nguyên nhân giống nhau.
Như khuôn đúc.
Không ưa lời nói thẳng.
Ghét người hiền.
Bỏ người tài.
Nghi ngờ kẻ sĩ.
Trọng dụng kẻ bất tài.
Dụ Tông chết năm một nghìn.
Để lại di họa.
Nhà Trần còn tồn tại thêm 31 năm.
Với năm đời.
đến năm một nghìn bốn trăm linh
Mất vào tay nhà Hồ.
Nhà Hồ sau khi giành ngôi báu.
Đã làm được không ít việc.
Nhưng được nước mà không được dân.
Nên cũng chẳng giữ được bao lâu.
Chỉ vỏn vẹn 7 năm.
Rồi lại để đất nước rơi vào tay giặc Minh.
Ở giai đoạn lịch sử đất nước tiếp theo.
Không giống với nhà Trần và nhà Hồ.
Nhà Lê bước lên vũ đài chính trị trên cơ sở thắng lợi.
Của sự nghiệp kháng chiến chống quân Minh xâm lược.
Các lãnh tụ.
Nghĩa quân được xem như những vị cứu tinh.
Đưa dân tộc thoát khỏi họa làm nô lệ cho ngoại bang.
Như một lẽ đương nhiên.
Triều đại do những người anh hùng lập ra.
Được nhân dân tôn thờ như những giá trị thiêng liêng.
Triều Lê với những vị hoàng đế anh binh như Lê Thánh Tông.
Người lệnh cho danh sĩ Thân Nhân Trung soạn văn bia với câu.
Hiền tài là nguyên khí quốc gia.
Đã dựa vào các nhân tài để tạo dựng hàng loạt.
Những giá trị văn hiến truyền lại cho đời sau.
Đưa Đại Việt lên hàng cường quốc trong khu vực.
Vậy nhưng chính triều đại ấy rồi cũng sụp đổ hoàn toàn.
Vào cuối thế kỷ 18.
Con đường đi tới quyền lực.
Và đưa đất nước lên tới đỉnh cao hưng thịnh.
Của các triều đại rất khác nhau.
Nhưng nguyên nhân suy vong thì chẳng khác nhau là mấy.
Đó là do tài năng yếu kém và đạo đức suy đồi.
Của những người cầm quyền.
Vào thời Lê Trung Hưng.
Nhà bác học Lê Quý Đôn 1726-1784 có tổng kết.
Năm nguy cơ dẫn đến quốc gia suy vong là.
Trẻ không kính già.
Trò không trọng thầy.
Binh kiêu tướng thoái.
Tham nhũng tràn lan.
Sĩ phu ngoảnh mặt.
Cả năm điều ấy đều là những yếu tố bên trong.
Dân tộc Việt Nam không bao giờ sợ giặc ngoại xâm.
Chỉ sợ những người cầm quyền không đủ dũng khí.
Để tự sửa mình.
Để thực hành nghiêm khắc nội bộ.
Tìm hiểu lịch sử là con đường đưa chúng ta đến với kho tàng.
Những kinh nghiệm vô giá.
Mà cha ông ta đã đúc kết bằng cả mồ hôi và xương máu.
Chúng ta bước sang một năm mới.
Với một tâm trạng tươi tắn.
Niềm tin trong nhân dân đã trở lại.
Sức khỏe nền kinh tế có phần hồi phục.
Vị thế đất nước được lan tỏa rộng rãi.
Nhìn lại năm ngoái.
Phải khẳng định một điều.
Những gì Đảng ta đã làm trong công tác cán bộ và xây dựng Đảng.
Là đúng với mong muốn và nguyện vọng của toàn dân.
Cũng cần khẳng định rằng.
Việc phanh phui gột.
Rửa những nhem nhuốc tiêu cực.
Sẽ không dừng lại.
Mà từ đây, với niềm tin đã được sốc dậy.
Cả đất nước sẽ đồng lòng.
Chung sức diệt trừ giặc nội xâm.
Chẳng phải trong nhân dân.
Trong mỗi đảng viên.
Đã luôn bất bình và phẫn nộ.
Trước nạn tham nhũng, suy thoái.
Chẳng phải chúng ta đã chứng kiến những kẻ.
Có lòng tham vô đáy lợi dụng kẽ hở của chính sách.
Lạm dụng quyền lực để móc túi nhân dân.
Rồi chính những kẻ đó và bè cánh.
Lại tìm mọi cách để chui sâu leo cao hơn.
Nhằm bảo đảm cho khối tài sản.
Ăn cắp đó tiếp tục sinh sôi nảy nở.
Nếu tình hình tham nhũng và suy thoái.
Không được loại trừ.
Đảng này, chế độ này, đất nước này.
Sẽ đi về đâu?
Người chép sử không bao giờ viết chữ.
Chính vì vậy mà ngay lúc này.
Đảng và những người nắm giữ vai trò.
Trèo lái đất nước phải kiên quyết hành động.
Nhân dân luôn đứng bên cạnh Đảng.
Đồng lòng đi theo Đảng.
Bằng cả lý trí và trái tim.
Để thực hiện đến cùng cuộc đấu tranh này.
Mỗi chúng ta rồi đây đều phải đứng trước.
Sự phán xét công bằng của lịch sử.
Của dân tộc. Với niềm tin đó.
Chúng ta cùng phấn khởi.
Bước sang năm Mậu Tuất.
Quý vị và các bạn vừa theo dõi bài.
Lịch sử giúp chúng ta hiểu về hiện tại.
Dự báo tương lai.
Của đồng chí Trương Tấn Sang.
Nguyên Ủy viên Bộ Chính trị.
Nguyên Chủ tịch nước Cộng hòa.
Xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Bài đăng trên báo Nhân Dân. Chương trình tạm dừng ở đây.
Và hẹn gặp lại trong các chương trình sau.